Đồng Nai 80 ca, Khánh Hòa 44 ca, Bến Tre 43 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 19 ca, Phú Yên 18 ca, Vĩnh Long 17 ca, Ninh Thuận và Tây Ninh đều 4 ca, Kiên Giang, Huế, An Giang và Bắc Ninh đều 2 ca, Sóc Trăng và Bình Định đều 1 ca.
Trong đó 688 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Hôm nay là ngày đầu tiên Hà Nội triển khai việc thiết lập 22 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ lớn ra vào thủ đô nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào thành phố.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến hết sức phức tạp trong cả nước, đặc biệt là tại các tỉnh thành phía Nam.
Việc triển khai các chốt phải bảo đảm chặt chẽ nhưng không được để xảy ra tình trạng ngăn sông cấm chợ, gây phiền hà đến các hoạt động chính đáng của người dân.
Đó là yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận.
Từ 6 giờ sáng ngày hôm nay 14 tháng 7, 22 chốt kiểm soát phòng chống dịch được đặt tại các cửa ngõ thủ đô, kiểm soát người và phương tiện.
Đi vào thành phố Hà Nội, lực lượng công an là nòng cốt và là tổ trưởng của tổ công tác.
Trước đó, thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có công văn yêu cầu chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc quá trình thực hiện nhiệm vụ đảm bảo không lơ là, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện đi vào các địa phương, nhưng không được ngăn sông cấm chợ và phải tạo mọi điều kiện thuận lợi cho người và hàng hóa lưu thông.
Điểm chốt tại trạm thu phí cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, km số 188, đi qua huyện Thanh Trì.
Mọi phương tiện vào thành phố đều phải dừng lại để tài xế, hành khách đo thân nhiệt, khai báo y tế, xét nghiệm nhanh COVID-19 những trường hợp nghi ngờ.